chỉ khác một điều đó là xếp chặt công tác phòng chống dịch
Xã hội hiện nay thì các chủ phương tiện cần phải chú ý những điều gì? Tại Hà Nội, nhóm phóng viên câu chuyện giao thông đã đi tìm câu trả lời để giải đáp những băn khoăn này của nhiều chủ phương tiện. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Anh Hà Xuân Thu, chủ chiếc xe ô tô bán tải vừa hết hạn đăng kiểm hôm nay. Anh rất băn khoăn về việc khám lưu hành trong thời điểm Hà Nội đang thực hiện.
các cán bộ công nhân viên của trung tâm đều trang bị thêm kính chống giọt bắn để đảm bảo an toàn

Công tác phòng chống dịch. Tất cả các chủ phương tiện khi đến đây đều phải tiến hành đo thân nhiệt, sát khuẩn và khai báo y tế. Các cán bộ công nhân viên của trung tâm đều trang bị thêm kính chống giọt bắn để đảm bảo an toàn. Khi thực hiện cái chủ trương về giãn cách của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng như là chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ thì trung tâm đăng kiểm vẫn duy trì hoạt động và chúng tôi đang hiện tại thì đang thực hiện hoạt động một nửa công suất.
Khi mà bắt đầu thực hiện giãn cách thì cái lượng phương tiện đến là giảm rõ rệt.
Trung bình một ngày có khoảng 30 đến 40 phương tiện vào thực hiện kiểm định.
Và khi mà thực hiện cái hoạt động kiểm định thì chúng tôi thực hiện nghiêm cái hướng dẫn của Bộ Y tế về cái 5K.
đồng thời cũng yêu cầu chủ phương tiện phải thực hiện nghiêm chấp hành đầy đủ các biện phòng dịch
vâng một lần nữa xin cảm ơn những ý kiến chia sẻ rất cụ thể của ông vừa rồi
Hiện nay thì tình hình dịch Covid-19 đang ngày càng có những cái diễn biến rất là phức tạp.
Và có thể nói rằng là chúng ta hãy cùng góp sức chung tay đồng lòng ủng hộ trong chiến dịch này.
Vì vậy cần xác định quyết tâm hơn nữa.
Rằng mỗi cá nhân phải là một chiến sĩ.
Mỗi gia đình phải là một pháo đài trên trận tuyến chống dịch covid mười chín.